Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh vừa có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, tỉnh Bắc Kạn đã kiến nghị Trung ương hỗ trợ tỉnh nghiên cứu, khảo sát.
Rà soát bổ sung để hoàn thiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xóa đói giảm nghèo.
Và xây dựng nông thôn mới theo hướng hiệu quả, thực tế, phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội.
Xây dựng và thực hiện đề án khảo sát, thăm dò, đánh giá tổng thể trữ lượng tài nguyên khoáng sản.
Trên địa bàn tỉnh, thực hiện ấn định mức thuế, phí phải nộp của doanh nghiệp theo sản lượng đăng ký.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương những kết quả phát triển.
Kinh tế xã hội tỉnh Bắc Kạn đã đạt được trong năm 2016, đồng thời cho rằng những kiến nghị của tỉnh.
Rất cụ thể, xác đáng, thiết thực, xuất phát từ tình hình thực tiễn của địa phương.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các bộ ngành liên quan xem xét, trình cấp có thẩm quyền quyết định.
Để hỗ trợ Bắc Kạn có cơ chế phát triển. Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới thăm xã.
Quân Bình, huyện Bạch Thông. Đây là một trong hai xã nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng 80 suất quà cho 30 hộ gia đình chính sách.
Mươi hộ nghèo và 30 học sinh nghèo học giỏi trong huyện.